Hôm qua, Công an quận Hoàn Kiếm đã bàn giao đối tượng giết người Vắn Cóng Bảo, sinh năm 1993, ở huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai, cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Căn cứ tài liệu điều tra, bước đầu cơ quan công an xác định trước đó 3 ngày, Bảo đã sát hại một nam công nhân làm cùng công ty rồi đốt xác phi tang.
Vắn Cóng Bảo bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ khi xuất hiện trên địa bàn phường Lý Thái Tổ, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh.
Công an quận Hoàn Kiếm nhanh chóng xác định người này chính là Vắn Cóng Bảo, nghi phạm gây án mạng trước đó ít ngày tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Được sự vận động của cơ quan công an, Bảo đã khai nhận nguyên nhân diễn biến vụ sát hại anh Trương Bá Lộc, 25 tuổi, quê ở Trà Vinh, công nhân cùng làm việc tại công ty bao bì TVP có địa chỉ ở xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh.
Vụ án mạng có nguyên nhân bắt nguồn từ việc Bảo cầm điện thoại di động của anh Lộc rồi nói rằng vừa bấm gọi 113.
Sợ cơ quan công an xác định được chủ thuê bao, anh Lộc đã lớn tiếng quát mắng đồng nghiệp và hai bên xảy ra xô xát.
Bảo đã dùng đoạn tuyếp sắt đuổi đánh cho tới khi anh Lộc gục xuống bất tỉnh.
Sau đó Bảo kéo nạn nhân vào nhà vệ sinh rồi đổ dầu hỏa châm lửa đốt hòng phi tang.
Vụ việc đang được cơ quan công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục điều tra làm rõ.